Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Đây chính là cơ hội để nhiều xe ô tô khách cố tình vi phạm các quy định về an toàn giao thông.
Nhất là nạn nhồi nhét khách và phóng nhanh vượt ẩu.
Để xử lý tình trạng trên, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình.
Đã tiến hành tổng kiểm soát toàn bộ các xe khách lưu thông qua địa bàn.
Nhằm ngăn chặn xử lý các phương tiện vi phạm pháp luật.
Từ ngày 1 đến ngày 12 tháng 2, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình.
Đã tiến hành tổng kiểm soát toàn bộ các xe khách lưu thông qua địa bàn theo hướng Bắc, Nam.
Nhằm ngăn chặn, xử lý các phương tiện vi phạm pháp luật giao thông.
Chỉ trong mấy ngày đầu ra quân, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình.
Lập biên bản 106 trường hợp vi phạm, trong đó có 72 xe ô tô khách.
Với lỗi chủ yếu như chở quá số người quy định, chạy quá tốc độ và không có luồng tuyến.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phạt hành chính số tiền 350 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe có thời hạn 14 trường hợp vi phạm. Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp sau Tết Nguyên đán thì phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình là tập trung lực lượng phương tiện thực hiện tổng kiểm soát đối với các loại phương tiện.
Biệt là ô tô khách, tập trung xử lý nghiêm các cái lỗi là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông, đó là chạy quá tốc độ, đi sai phần đường, tránh vượt sai quy định, chở quá số người quy định. Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình sẽ tiếp tục tổng kiểm soát xe khách.
Đến hết ngày 12 tháng 2 để bảo đảm cho hành khách sau khi về quê ăn Tết.
Trở lại làm việc được thuận lợi, an toàn, đồng thời phòng ngừa, hạn chế.
Đến mức thấp nhất tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.